Tại di tích Di Luân Đường, Quốc Tử Giám Huế, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức lễ tuyên dương.
367 học sinh đạt danh hiệu học sinh danh dự toàn trường năm học 2019-2020.
Trong số 367 học sinh được vinh danh lần này, có 37 học sinh thuộc khối trung học phổ thông.
Học sinh thuộc khối trung học cơ sở và 200 học sinh thuộc khối tiểu học.
Đây là những học sinh không chỉ giỏi về văn hóa mà còn xuất sắc toàn diện, được tập thể lớp.
Trường bình chọn là học sinh danh dự tiêu biểu, điển hình của trường.
Mức thưởng đối với mỗi học sinh đạt danh hiệu này là 1 triệu đồng.
Học sinh danh dự toàn trường là danh hiệu cao quý mà mỗi trường học chỉ có một học sinh được tuyên dương tại Quốc Tử Giám Huế.